Chủ động nắm bắt thị trường, phát triển hiệu quả theo mô hình mới, thực hiện tốt hơn nữa các phong trào thi đua gắn với nhiệm vụ chính trị, giữ vững an ninh quốc phòng.
Đây là ý kiến chỉ đạo của đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước trong buổi làm việc tại Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam diễn ra vào chiều ngày hôm qua.
Đánh giá cao Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam, thời gian qua đã bám sát nội dung chỉ thị số 34 của Bộ Chính trị khóa 11 về tiếp tục đổi mới công tác thi đua khen thưởng.
Từ đó đề ra nhiều hình thức thi đua thiết thực, phù hợp với đặc trưng riêng của ngành cao su, như phong trào luyện tay nghề, thi thợ giỏi, hội thi bàn tay vàng.
Hay 27 chuỗi hoạt động thi đua phấn đấu hoàn thành kế hoạch sản xuất năm 2019 trong toàn tập đoàn, tạo ra khí thế thi đua, lao động sôi nổi.
Thời gian tới, Phó Chủ tịch nước đề nghị Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam cần nắm bắt diễn biến thị trường, đưa ra hướng phát triển phù hợp với mô hình mới.
Gắn hoạt động sản xuất kinh doanh với nhiệm vụ chính trị, giữ vững an ninh quốc phòng.
Năm 2020, diễn ra nhiều sự kiện chính trị quan trọng của cả nước, tập đoàn cần phát động hiệu quả các phong trào thi đua sản xuất.
Tìm ra và nhân rộng các điển hình thi đua tiêu biểu, đồng thời với đó chăm lo tốt hơn đời sống người lao động.
Nhất là địa bàn vùng đặc biệt khó khăn, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.